Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Á Châu chuyên sản xuất giày nằm trên đường 19.
xuyệt 5A, khu công nghiệp tp Hcm, phát hiện cháy ở tầng 1 của nhà xưởng.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy khu công nghiệp các quận Tân Phú.
Quận 11, quận 12 nhanh chóng điều gần 20 xe nước và 100 chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy.
Đến 6 giờ sáng cùng ngày, ngọn lửa được dập tắt nhưng khói vẫn còn bốc lên âm ỉ.
Nên cảnh sát liên tục phun nước đề phòng ngọn lửa bùng phát trở lại.
Vụ hỏa hoạn may mắn không gây thương tích gì về người.
nhưng khiến 3.000 m2 nhà xưởng cùng nhiều máy móc bên trong bị thiêu rụi.